Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, năm 2017 được Thành ủy Hà Nội xác định là năm kỷ cương hành chính. Tiếp thu tinh thần chỉ đạo này, Quận ủy Thanh Xuân đã cụ thể hóa bằng việc triển khai một số mô hình trong cải cách hành chính và qua thực tế, khá nhiều mô hình được đánh giá là có hiệu quả cao, không chỉ ở khía cạnh nâng cao chất lượng phục vụ người dân mà còn góp phần nâng cao ý thức, tinh thần phục vụ dân của đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức ở cơ sở. Mô hình khu đô thị điện tử Hapulico tại phường Thanh Xuân Trung là một ví dụ. Khu đô thị Hapulico có hơn 800 hộ dân với gần 3.000 nhân.
Mô hình dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 đến thời điểm này đã triển khai được 9 dịch vụ.
Bên cạnh đó, quận Thanh Xuân cũng đã nghiên cứu tiến tới bảo đảm đầy đủ các điều kiện để hoàn chỉnh hệ thống cơ sở dữ liệu.
Thực hiện 59 thủ tục dịch vụ hành chính mức độ 3 của quận.
Dự kiến đến cuối năm 2017 sẽ đảm bảo 117 thủ tục đạt trên 50%.
Việc triển khai cái dịch vụ công đối với khu dân cư điện tử.
Thì góp phần quảng bá và hỗ trợ nhân dân trong việc thực hiện các dịch vụ công trực tuyến do thành phố và quận triển khai.
Làm cầu nối để góp phần tạo nên những công dân điện tử.
Thiết lập việc giao tiếp giữa công dân và chính quyền điện tử hoàn toàn trên môi trường mạng.
Và tránh lãng phí về lãng phí xã hội cũng như là tiết kiệm về thời gian và nâng cao hiệu quả công tác cải cách hành chính.
Để đạt được những kết quả tích cực trong việc thực hiện chủ đề công tác.
Năm kỷ cương hành chính 2017 của Thành ủy Hà Nội.
Đảng bộ chính quyền quận Thanh Xuân.
Đã không ngừng nỗ lực đổi mới trong công tác cải cách hành chính theo hướng công nghệ và hiện đại.
Xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm, là khâu đột phá với mục đích đơn giản hóa thủ tục.
Giảm phiền hà cho dân, mặt khác nâng cao ý thức trách nhiệm, tinh thần.
Thái độ phục vụ của đội ngũ cán bộ công chức, viên chức ở cơ sở.
Điều này phù hợp với chủ trương chung trong đề án số 03 của quận ủy.
Về đẩy mạnh cải cách hành chính, xây dựng chính quyền điện tử quận Thanh Xuân giai đoạn 2015-2020. Hiện nay thì ban quận, như tôi đã báo cáo lúc đầu, là đang nghiên cứu các mô hình, các thủ tục hành chính, dịch vụ công mức độ 3 của quận và cũng.
Sẽ tịnh tiến đến mức độ 4. Cái mức độ 4 này thì cực kỳ văn minh và rất là hiệu quả. Tuy nhiên là để.
Mức độ 4 thì đòi hỏi rất nhiều các cái điều kiện cần thiết và những cái thủ tục hành chính mà đơn giản cần thiết, không những gì bộ máy hành chính, cơ quan hành chính mà các cơ quan dịch vụ viễn thông, dịch vụ bưu chính.
Cũng sẽ phải vào cuộc cùng với đội ngũ hành chính thì mới giải quyết được triệt để.
Và theo đúng tinh thần của hiệu quả của mức độ 4.
Quận Thanh Xuân cũng sẽ có ý tưởng này và chúng tôi cũng đã trong đề án của quận Thanh Xuân.
Về tịnh tiến đến mức độ 3, độ 4 cũng đã có nghiên cứu những thủ tục hành chính mức độ 4.
Để đảm bảo làm sao để chúng ta tiến tới một nền hành chính.
Phục vụ làm sao nhanh gọn và hạn chế nhất những cái việc nhân dân phải đi lại.

Thành công từ việc triển khai mô hình khu dân cư điện tử mà khu đô thị Hapulico là ví dụ.
Đã từng bước góp phần đưa quận Thanh Xuân trở thành đơn vị đi đầu ở Hà Nội.
Trong việc triển khai mô hình mới cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Tạo chuyển biến tích cực nhằm củng cố kỷ cương hành chính.
Hướng tới nền hành chính hành động và phục vụ.
Thước đo hiệu quả của sự đổi mới, đó chính là mức độ hài lòng của người dân.